Chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Mở đầu bản tin sẽ là thông tin về vụ án anh giết em ruột vừa xảy ra tại Kon Tum.
Nguyên nhân là do mâu thuẫn với nhau trong cuộc nhậu.
Anh trai đã cầm dao đâm khiến người em ruột tử vong ngay sau đó.
Vào ngày 1 tháng 4, Công an tỉnh Con Tum đã tạm giữ hình sự đối với đối tượng A Bên.
Trú tại thôn 2 xã Đắc Côi, huyện Con Rẫy để điều tra về hành vi giết người.
Vào ngày 31 tháng 3, A Bên uống rượu cùng với một số người ở thôn của mình.
Trong cuộc nhậu thì giữa A Bên và A Bai là em ruột của A Bên xảy ra mâu thuẫn.
A Bên lấy con dao đâm trúng vùng ngực trái làm A Bai tử vong.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum đã tạm giữ hình sự đối tượng A Bên.
Để điều tra theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 đối tượng để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán, chế tạo, tàng trữ.
Và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Bốn đối tượng gồm Hoàng Viết Tới chú tỉnh Thanh Hóa, Nguyễn Quang Cường và Bùi Vũ Nhật Huy.
Cùng chú tại thành phố Biên Hòa, Lê Đăng Khoa chú ở tỉnh Bình Thuận.
Cụ thể vào ngày 19 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang tới.
Đang tàng trữ trong người ba khẩu súng quân dụng, một hộp tiếp đạn, một hộp bi sắt gồm 119 viên và 258 viên đạn trì.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng còn lại.
Thu giữ 6 khẩu súng cùng nhiều viên đạn, linh kiện, dụng cụ dùng để chế tạo súng.
Mặc dù biết là hành vi vi phạm pháp luật, song vì lợi nhuận cao.
Rất nhiều đối tượng đang bất chấp để mua bán, trao đổi công khai các loại vũ khí công cụ hỗ trợ.
Qua nhiều vụ án cho thấy nhiều giao dịch mua bán trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Diễn ra trên mạng xã hội khiến cho việc điều tra xử lý của cơ quan chức năng gặp không ít khó khăn.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ Phạm Văn Minh sinh năm 2004.
Và Lâm Tấn Thịnh sinh năm 1995 cùng ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều tra về hành vi chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép vũ khí.
Công an thu giữ 19 khẩu súng, hơn 300 viên đạn và nhiều dụng cụ chế tạo súng.
Phạm Văn Minh khai nhận đã đặt mua linh kiện súng trên mạng xã hội.
Sau đó lắp ráp thành súng hoàn chỉnh và bán trên mạng để kiếm lời.
Theo ghi nhận của phóng viên, hoạt động mua bán trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Trên mạng internet đang diễn ra hết sức phức tạp.
Với nhiều phương thức và thủ đoạn tinh vi, gây bức xúc trong dư luận.
Bên bán lợi dụng việc không cần kê khai tên, địa chỉ, số điện thoại.
Mà vẫn tạo được tài khoản ảo để giới thiệu, hướng dẫn cách chế tạo, rao bán vũ khí.
Trong khi đó, người mua chỉ cần ngồi một chỗ có thể mua bất kỳ sản phẩm nào.
Do đó, việc điều tra xử lý của cơ quan chức năng gặp không ít khó khăn.
Các đối tượng này lợi dụng cái tính ẩn danh của các không gian mạng.
Và sử dụng đa dạng các cái phương thức cũng như là dịch vụ trực tuyến để mà trao đổi mua bán, sẽ liên hệ và trao đổi qua các cái số điện thoại đã được chuẩn bị sẵn như là cái sim rác, sim ảo của các cái nhà mạng, và cái hình thức chuyển tiền thì cũng rất là đa dạng.
Các dịch vụ ví điện tử. Các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội thường sử dụng dịch vụ giao hàng bằng xe khách.
Hoặc dịch vụ chuyển phát nhanh để vận chuyển vũ khí và các công cụ hỗ trợ khác.
Do sự thiếu kiểm soát của công ty vận chuyển, sự xuất hiện của vũ khí.
và công cụ hỗ trợ trong xã hội các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội
Ra những hậu quả khôn lường như các vụ cướp tài sản manh động.
Sử dụng súng để uy hiếp nạn nhân hoặc sử dụng vũ khí để thanh toán lẫn nhau.
Giữa các băng nhóm. Không chỉ súng đạn, các loại hung khí, vũ khí nguy hiểm khác.
Như đao kiếm, giáo mát cũng đang được bán tràn lan trên mạng xã hội.
Và việc mua bán, tàn trữ, sử dụng những vũ khí này là hành vi vi phạm pháp luật.
Trừ những cái loại vũ khí thô sơ là sử dụng cho cái mục đích là trưng bày triển lãm.
Hoặc là đồ gia bảo. Và với những cái trường hợp mà chế tạo, sử dụng, tàng trữ hay là vận chuyển.
Những cái vũ khí thô sơ sẽ bị xử phạt ở mức là từ 10 đến 20 triệu đồng.
Theo quy định tại điều 11 của Nghị định 144 năm 2021.
Và ở trường hợp đã từng bị xử lý vi phạm hành chính về cái hành vi này.
Hoặc là đã bị kết án về những cái tội danh liên quan đến cái việc là tàng trữ sử dụng.
Vũ khí thô sơ mà vẫn tiếp tục tái phạm thì sẽ bị xem xét xử lý hình sự.
Xác định công tác vận.
Động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo nổ.
Có vai trò quan trọng trong công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm.
Thời gian qua, lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo công an các địa phương trên cả nước.
Tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương, huy động sự vào cuộc của cả hệ thống.
Chính trị và toàn dân tích cực tham gia phát hiện, tố giác tội phạm.
Đồng thời triển khai quyết liệt đồng bộ các giải pháp phù hợp.
Với đặc điểm tình hình địa bàn dân cư, góp phần tạo chuyển biến.
Về nhận thức trong quần chúng nhân dân về công tác này.
Liên quan đến vụ 20 đối tượng bị bắt quả tang đang sử dụng trái phép ma túy.
Trong quán karaoke. Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố 6 đối tượng.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng công an đã bắt quả tang Đoàn Thanh Tuấn, Huỳnh Phú Lộc.
Ngô Duy Tường, Lâm Quốc Phong, Phùng Thị Hồng Phụng và Đỗ Hoàng Khánh Thi.
Cùng với 14 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một quán karaoke ở ấp Phú Thạnh, thị trấn Mái Dầm.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường là hơn 0,3 gam ma túy cùng một số vật dụng liên quan.
Kết quả test nhanh tất cả 20 người đều dương tính với ma túy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã thuê phòng karaoke để nhậu, ca hát.
Và góp tiền mua ma túy để cùng nhau sử dụng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đang tiếp tục.
Củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng còn lại.
Sau 2 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Đã tiến hành tuyên án đối với 23 bị cáo về các tội danh đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Theo cáo trạng, để có tiền tiêu xài cá nhân, Trần Tấn Vinh, chú ở huyện Châu Thành.
Cùng với một số đối tượng khác đã tổ chức cho các con bạc trong và ngoài tỉnh.
Đến khu vực vườn dừa của một hộ dân để tham gia đánh bạc.
Tại hiện trường và trên người 23 con bạc, cơ quan công an đã tạm giữ trên 113 triệu đồng.
Một bộ tài xỉu cùng nhiều tăng vật khác.
Đã tuyên phạt Trần Tấn Vinh mức án 1 năm 6 tháng tù giam, 7 bị cáo mức án từ 9 tháng tù treo đến 12 tháng tù giam.
Các bị cáo còn lại bị phạt hành chính với tổng số tiền trên 1 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ đối tượng.
Nguyễn Tùng Hạc, 22 tuổi, trú ở phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, là thủ phạm đã gây ra hàng chục vụ.
Trộm cắp bia số lượng lớn tại các quán nhậu trên địa bàn toàn thành phố.
Cụ thể, từ đầu tháng 2 năm 2023.
Công an quận Cẩm Lệ nhận được tin báo của nhiều chủ quán nhậu trên địa bàn về việc bị kẻ gian đột nhập.
Lấy đi số lượng lớn bia phục vụ cho việc kinh doanh nên đã tổ chức xác minh và truy xét.
Lực lượng công an đã phát hiện Hạc có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã tổ chức theo dõi.
Và bắt giữ Hạc khi vừa thực hiện xong một vụ trộm cắp bia chuẩn bị đem đi tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Hạc thừa nhận do không có việc làm và thiếu tiền tiêu xài.
Nên đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Cho đến thời điểm bị phát hiện, Hạc đã thực hiện được 12 vụ trộm bia.
Tại 10 quán nhậu trên địa bàn quận Cẩm Lệ cũng như ở các địa bàn khác.
Hải đoàn biên phòng 28 Bộ đội biên phòng vừa tiến hành điều tra làm rõ.
Về hành vi vận chuyển dầu đeo không rõ nguồn gốc đối với thuyền trưởng tàu cá số hiệu KG 93835 TS tỉnh Kiên Giang.
Vào lúc 7 giờ 35 phút ngày mùng.
Tháng 4, trong lúc tuần tra trên vùng biển Tây Nam, biên đội A23, Hải đoàn Biên phòng 28, Bộ đội Biên phòng.
Phát hiện tàu cá KG 93835 TS do ông Hồ Văn Sĩ, trú tại xã Vĩnh Hòa Phú, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Làm thuyền trưởng có dấu hiệu nghi vấn nên đã yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, tàu cá chở khoảng 25 lít dầu đeo.
Thuyền trưởng đã không xuất trình được giấy tờ, hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc của số.